Ngày 23 tháng 9, Tòa án Nhân dân huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa xét xử lưu động và tuyên phạt bị cáo Từ Thanh Tù, trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai 9 năm tù về tội cướp tài sản.
Vào chiều ngày 28 tháng 12 năm 2022, bị cáo Từ Thanh Tùng đã sử dụng súng giả đe dọa nhân viên quầy giao dịch số 5, phòng giao dịch Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn ở xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu để chiếm đoạt số tiền hơn 140 triệu đồng.
Tuy nhiên, nhân viên tại đây đã bấm chuông báo động và bỏ chạy nên Tùng chưa lấy được tiền.
Và tiếp đó Tùng đe dọa và cướp 20 triệu đồng của một khách hàng đang giao dịch rồi tẩu.
đến mười tám h ba mươi phút cùng ngày

Tùng đến công an phường Bửu Long tp Biên Hòa đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử xác định đây là một vụ án nghiêm trọng, hành vi phạm tội của bị cáo nguy hiểm, gây hoang mang dư luận.
Do đó, Tòa án Nhân dân huyện Vĩnh Cửu đã tuyên phạt bị cáo Tùng mức án 9 năm tù giam về tội cướp tài sản.